Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã phát động phong trào thi đua trong cả nước, cán bộ công chức viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở nhằm thiết thực xây dựng hình ảnh cán bộ công chức viên chức kỷ cương, trách nhiệm gắn với việc học tập và làm theo tư tưởng Hồ Chí Minh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã dự và chủ trì buổi lễ. Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, đồng chí.
Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, cùng các lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng đánh giá cao Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã lựa chọn nội dung văn hóa công sở làm chủ đề chính trong phong trào thi đua năm nay.
Thủ tướng nhấn mạnh trong những năm qua, nhiều tỉnh thành địa phương trong cả nước và một số ngành đơn vị đã trở thành tấm gương trong văn hóa công sở.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng chỉ rõ những tồn tại hạn chế.
Ở một số nơi công tác tiếp công dân chưa thường xuyên và chưa đi vào thực chất. Một bộ phận cán bộ công chức mang nặng tư duy cửa quyền, thiếu trách nhiệm với dân, không nghiêm túc chấp hành nội quy quy chế, có lời nói hành xử không chuẩn mực, thiếu công bằng với cấp dưới gây bức xúc trong nhân dân và cộng đồng các doanh nghiệp.
Thay mặt Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, Thủ tướng chính thức phát động phong trào cán bộ công chức viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở.
Để hưởng ứng mạnh mẽ rộng khắp phong trào này, cũng như thông điệp của chính phủ về kỷ cương liêm chính, hành động, sáng tạo, hiệu quả, bứt phá, Thủ tướng yêu cầu cần xóa bỏ ngay thứ văn hóa không nhúc nhích.
Cần xóa bỏ ngay thứ văn hóa không nhúc nhích, văn hóa để nước đến chân mới nhảy, văn hóa đợi nhắc thì làm, không nhắc thì cũng làm nhưng làm chậm, trễ trong xử lý các nhiệm vụ được giao mà nhân dân, cơ quan đang mong đợi.
Văn hóa công sở phải gắn với gia đình và văn hóa xã hội, cán bộ công chức phải thực sự nêu gương với người thân trong gia đình, con cái, bạn bè, đồng nghiệp và các mối quan hệ xã hội.
Văn hóa công sở là đúng giờ, không đi trễ về sớm, xóa bỏ thứ văn hóa đang trong giờ rời nhiệm sở không có lý do chính đáng, yêu cầu cán bộ công nhân viên không được bỏ bê công việc, không ăn lạm từng giây, từng phút, từng đồng thuế của người dân.
Thực hành làm hết giờ sang làm hết việc, xóa bỏ văn hóa sáng cấp ô đi, chiều cấp về.
Thủ tướng nhấn mạnh, văn hóa công sở với trách nhiệm công vụ, đặt giá trị tập thể lên trên lợi ích cá nhân, lấy lợi ích của người dân và doanh nghiệp là mục tiêu để cụ thể hóa các nhiệm vụ.
Thủ tướng đề nghị xây dựng văn hóa công sở dựa trên ba trụ cột, đó là xây dựng lại hệ thống văn hóa chuẩn mực cho công sở, kiến tạo nên môi trường làm việc có văn hóa.
Hình thành nên cốt cách.
Cán bộ chuyên nghiệp, tận tâm, sáng tạo vì người phục vụ. Không thể có một công sở có văn hóa nếu môi trường làm việc thiếu các chuẩn mực của văn hóa nội bộ tồn.

Trong mỗi điều kiện công tác phải luôn nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ được giao, thể hiện tính chuyên nghiệp trong ứng xử, biết cách tổ chức công việc.
Thủ tướng đề nghị các bộ ngành trung ương và địa phương thi đua hoàn thành các chỉ tiêu, nhiệm vụ, các chương trình đề án đã được giao, triển khai đồng bộ các quy định về văn hóa công sở trong cơ quan đơn vị mình.
Đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao nhận thức bồi dưỡng cho cán bộ công chức về văn hóa công sở, đạo đức công vụ.
Tại lễ phát động, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư và Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao cờ thi đua cho các bộ ngành địa phương và chính thức phát động phong trào thi đua văn hóa công sở.